Tỉnh Quảng Nam đã đưa ra nhiều biện pháp nhằm tăng cường công tác quản lý, khai thác cát sỏi trên các dòng sông Vu Gia và Thu Bồn.
Xiết chặt hoạt động của các bến bãi tập kết cát sỏi ven sông.
Tuy nhiên, công tác kiểm tra xử lý việc chấp hành quy định của tỉnh tại các địa phương còn nhiều bất cập.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Đầu tháng 7 vừa qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã có chủ trương siết chặt quản lý và lập lại trật tự kỷ cương.
Trong hoạt động khai thác tập kết cát sỏi trên địa bàn tỉnh.
Nhưng đến nay, bãi tập kết cát sỏi của ông Nguyễn Xuân Ngữ ở thôn Tứ Câu, phường Điện Ngọc, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam vẫn hoạt động bình thường.
Khi được hỏi nguyên nhân chưa chấp hành chủ trương của tỉnh, ông Ngữ cho rằng cần có thời gian để bán hết lượng cát còn tồn đọng lâu nay.

Dọc bờ sông Vu Gia, Thu Bồn có gần 40 bến bãi được cấp giấy phép hoạt động, cùng hàng chục bến bãi tập kết cát trái phép.
Các đối tượng lợi dụng bến thủy nội địa và bãi tập kết để khai thác, tàng trữ cát sỏi trái phép.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam yêu cầu các doanh nghiệp.
Được cấp phép khai thác và tập kết cát sỏi phải lắp đặt camera giám sát để phục vụ cho việc kiểm tra, giám sát.
Nhưng qua kiểm tra, các doanh nghiệp này còn thực hiện theo kiểu đối phó.
Theo chỉ đạo của tỉnh thì Ủy ban nhân huyện cũng phải cương quyết và buộc doanh nghiệp phải thực hiện theo cái chỉ đạo của tỉnh.
Mặc dù có khó khăn, bắt camera để giám sát trên sông xa cái nơi bãi tập kết.
Nhưng mà yêu cầu phải thực hiện, còn nếu không thực hiện thì huyện sẽ xử lý theo quy định.
Cái thứ hai về mặt bến bãi hiện nay về bến thủy thì hiện nay Đại Lộc thì có một cái bến thủy được cấp phép.
Nhưng mà là không có cái cho phép cái bể tập kết.
Các cái bến mà đã hết phép thì phải bắt buộc tạm dừng hoạt động.
Đối với những cái bến mà có phép nhưng cũng chưa có đủ điều kiện về bảo vệ môi trường.
Về được kết nối, về an toàn giao thông vân vân thì cũng có cái thống kê.
Rồi những cái bến mà nằm ngoài quy hoạch, vân vân. Sau khi thống kê xong thì có văn bản gửi các địa phương.
Để các địa phương tiến hành thực hiện cái dừng hoạt động các cái bến này theo chủ trương chung ủy ban tỉnh.
Tỉnh Quảng Nam đưa ra phương án đến năm 2020 sẽ loại bỏ cả chục bến bãi tập kết cát sỏi ra khỏi quy hoạch.
Đồng thời tổ chức quy hoạch lại bến bãi theo hướng giảm từ 38 bến bãi hiện có xuống còn 12 bến bãi.
Đồng thời giảm 29 doanh nghiệp.
Xuống còn 10 doanh nghiệp và tổ chức đấu thầu khai thác khoáng sản công khai.
Buộc doanh nghiệp phải kê khai sản lượng khai thác cát sỏi đầy đủ theo quy định.